Để bảo đảm xử lý lượng nước thải sinh hoạt đô thị gần 3 triệu mét khối một ngày vào năm 2020.
Ubnd tp Hồ Chí Minh đang xúc tiến mời gọi đầu tư 7 nhà máy xử lý nước thải mới.
Tổng vốn dự kiến vào khoảng gần 46.000 tỷ đồng.
Chương trình giảm ô nhiễm môi trường giai đoạn 2016-2020 của thành phố đặt ra mục tiêu.
Có 80% tổng lượng nước thải sinh hoạt đô thị được thu gom xử lý tập trung đạt quy chuẩn.
Hiện thành phố mới xây dựng và khai thác 3 nhà máy.
Theo phê duyệt điều chỉnh quy hoạch chung xây dựng thành phố đến năm 2025 là phải hoàn thành 12 dự án nhà máy xử lý nước thải sinh hoạt tập trung.
Tổng lượng nước thải được xử lý khoảng 3 triệu mét khối một ngày.
Thành phố đang kêu gọi nhà đầu tư tham gia đầu tư vào 7 nhà máy xử lý nước thải sinh hoạt tập trung.
Với tổng công suất xử lý là 1 tỷ 160 ngàn mét khối một ngày.
Tổng vốn đầu tư gần 46.000 tỷ đồng.
Theo hình thức hợp đồng công tư với mô hình kết hợp quá trình xây dựng, vận hành, thuê dịch vụ, chuyển giao.
Dự kiến giá dịch vụ thoát nước sẽ được thành phố ban hành vào cuối năm nay.